Chiều ngày 5 tháng 3, Bệnh viện Hoàn Mỹ Sài Gòn cho biết vừa cứu thành công ông PP 58 tuổi, quốc tịch Campuchia, nguy kịch do vỡ mạch máu não.
Ông P nhập viện trong tình trạng đau đầu dữ dội, buồn nôn.
Theo chia sẻ của người thân, ông có tiền sử bệnh huyết áp nhưng không điều trị thường xuyên.
Khi gia đình đang dùng cơm tối thì ông P khởi phát các triệu chứng.
Tại bệnh viện địa phương, các bác sĩ đã tiến hành chụp CT scan sọ não, phát hiện tình trạng vỡ túi phình động mạch cảnh trong trái.
Chẩn đoán xuất huyết dưới nhện và tư vấn người bệnh chuyển đến bệnh viện ở Thái Lan để thực hiện can thiệp tắc túi phình.
Nhưng ông P và gia đình quyết định sang Việt Nam và thực hiện can thiệp tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Sài Gòn.
Kết quả chụp lại CT scan sọ não cho thấy máu trong khoang dưới nhện đã hấp thu một phần.
Cảnh trong trái kích thước lớn, nhiều thùy, bờ không đều và có nhú vỡ. Các bác sĩ đánh giá hình thái túi phình của ông P có nguy cơ tái vỡ rất cao, cần thực hiện tắc túi phình càng sớm càng tốt.
Thạc sĩ bác sĩ Phạm Đình Trương, đơn vị đột quỵ Bệnh viện Hoàn Mỹ Sài Gòn cho biết, với trường hợp của ông P.
Kết quả chụp DSA cho thấy túi phình có những đặc điểm tái vỡ rất cao với kích thước 5,2 x 4,5 mm, đường kính cổ.
ngoài ra còn có một túi phình kích thước nhỏ đặc điểm tái vỡ rất cao đường kính cổ ba hai mm
Kích thước nhỏ nằm ngay sát túi phình vỡ.
Do đó, chúng tôi đã sử dụng một vi ống thông đưa vào túi phình lớn.
Hình ảnh DSA sau can thiệp cho thấy túi phình đã được can thiệp tắc hoàn toàn, bảo tồn các mạch máu phía trên.
Thời gian can thiệp cho trường hợp này chỉ khoảng 1 giờ.
Sau can thiệp, người bệnh phục hồi tốt, tỉnh táo, giảm đau đầu, không yếu liệt tay chân, có thể vận động đi lại, sinh hoạt bình thường.
Ông P được xuất viện sớm với tổng thời gian nằm viện chỉ hơn 2 ngày.
Người bệnh được cho toa thuốc về tiếp tục điều trị tại nhà và hẹn nhập viện chụp DSA kiểm tra lại túi phình sau 3 tháng.
Theo bác sĩ Trương, xuất huyết dưới nhện có các triệu chứng khá điển hình như đau đầu, đột ngột dữ dội, nôn ói, buồn nôn, hôn mê.
Và có những trường hợp nặng nề có thể tử vong trước khi đến bệnh viện.
Người bệnh xuất huyết dưới nhện do vỡ túi phình mạch não cần phải điều trị tắc túi phình sớm nhất.
Có thể bằng các kỹ thuật như phẫu thuật kẹp clip túi phình.
Bác sĩ khuyến cáo người bệnh tăng huyết áp cần phải điều trị thuốc thường xuyên và tái khám theo dõi định kỳ để đảm bảo đạt mục tiêu điều trị.
Đặc biệt, lưu ý khi có các triệu chứng như đột ngột đau đầu dữ dội, nôn ói, buồn nôn, lơ mơ, yếu liệt tay chân, nói đớ.
Cần đưa vào bệnh viện gần nhất có quy trình điều trị đột quỵ não chuẩn, có đầy đủ các phương tiện can thiệp nội mạch, phẫu thuật thần kinh và hồi sức tích cực.